Trong khi đó, theo một số nguồn tin, đang diễn ra các cuộc đàm phán giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas do Qatar làm trung gian và phối hợp với Mỹ.
Trong đó đề xuất thả 10 đến 15 con tin đang bị giữ tại dải Gaza để đổi lấy lệnh ngừng bắn trong 1 đến 2 ngày.
Qatar là quốc gia ủng hộ mạnh mẽ nhà nước Palestine, có các kênh liên lạc công khai với Hamas, lực lượng đang kiểm soát dải Gaza.
Và cũng là nước đặt căn cứ quân sự lớn nhất của Mỹ tại Trung Đông.
Kể từ khi xung đột Hamas-Israel bùng phát, quốc gia vùng vịnh này đã tích cực đóng vai trò trung gian với các nỗ lực ngoại giao.
Nhằm thúc đẩy Hamas trả tự do cho các con tin mà lực lượng này bắt giữ trong cuộc tấn công và xâm nhập bất ngờ lãnh thổ Israel ngày 7 tháng 10.
Trong khi đó, vào ngày 8 tháng 11, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel tuyên bố.
Liên minh châu Âu EU sẽ dẫn đầu trong nỗ lực tổ chức hội nghị hòa bình một cách sớm nhất có thể để bàn về cuộc xung đột Hamas-Israel.
Cũng trong ngày 8 tháng 11, trong cuộc điện đàm với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry tái khẳng định sự cần thiết phải xây dựng sự đồng thuận quốc tế.
Được thể hiện trong nghị quyết gần đây của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc nhằm kêu gọi một lệnh ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức ở dải Gaza.
Nhằm bảo vệ dân thường và ngăn chặn các nỗ lực cưỡng bức di rời người Palestine ra khỏi giải đất ven Địa Trung Hải này.